Vào đêm 12 tháng 10. Do thiếu tiền tiêu xài, đối tượng nảy sinh ý định trộm cắp tài sản, khi bị phát hiện đã dùng dao sát hại nạn nhân. Công an huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai đã bắt giữ đối tượng Giàng Xeo Nhà, sinh năm 2005, trú tại xã Thải Giàng Phố, huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai về hành vi giết người. Cách đây nửa tháng, đối tượng lợi dụng chị Vàng Thị Chánh đi vắng, chồng chị này bị điếc và mù nên đột nhập vào nhà lấy trộm 300.000 đồng. Ngày 14 tháng 10, Giàng Xeo Nhà tiếp tục đột nhập vào nhà chị Chánh thì bị phát hiện. Đối tượng đã dùng dao đâm chém nhiều nhát khiến nạn nhân tử vong tại chỗ. Sau khi gây án, đối tượng đã rời khỏi hiện trường trở về nhà sinh hoạt bình thường. Hiện Công an tỉnh Lào Cai đang tiếp tục điều tra làm rõ hành vi của đối tượng để xử lý theo quy định của pháp luật. Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa ban hành cáo trạng truy tố đối
Với bị can Long Thanh Tú, 29 tuổi, trú tại quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh về tội giết người. Vào năm 2017, Tú có quan hệ tình cảm với chị Trần Thị Huyền Trang ở thành phố Buôn Ma Thuột, phát hiện bạn gái qua lại với một người đàn ông khác.
Ngày 8 tháng 2 năm 2020, Tú bắt xe từ thành phố Hồ Chí Minh lên Đắk Lắk. Qua theo dõi nhiều lần thấy Trang thân mật với một người đàn ông.
Đến sáng ngày 12 tháng 2, Tú phát hiện người đàn ông kia đến nhà chị Trang chơi.
Khoảng nửa tiếng sau thì thấy mẹ của Trang là bà Đặng Thị Nhuần ra khỏi nhà.
Cho rằng bà Nhuần là người tiếp tay tạo điều kiện cho con gái quen biết với người đàn ông kia nên Tú đã dùng dao đâm liên tiếp khiến nạn nhân gục ngã.
Sau khi gây án, Tú bắt xe đi tỉnh Bình Thuận, còn bà Nhuận được người dân đưa đi cấp cứu kịp thời nên không bị ảnh hưởng đến tính mạng.
Và đó là thông tin cuối cùng trong bản tin nhanh sáng nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.